Tại Bộ Y tế, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tham dự lễ công bố quyết định Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế.
Và quyết định giao quyền Bộ trưởng Bộ Y tế đối với đồng chí Nguyễn Thanh Long.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chúc mừng giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long.
Đã được Bộ Chính trị, Ban Cán sự Đảng của Chính phủ tín nhiệm giao nhiệm vụ Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế.
Quyền Bộ trưởng Bộ Y tế.
Theo Phó Thủ tướng, qua thời gian chống dịch COVID-19, ngành y tế đã rà soát lại những điểm mạnh và những điểm còn bất cập.
Với những điểm mạnh, ngành y tế cần tiếp tục phát huy và kiên quyết sửa đổi, đổi mới điểm bất cập.